Sau nhiều ngày điều tra về vụ khủng bố kinh hoàng xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall nằm ở ngoại ô Moscow.
Đã khiến ít nhất 144 người thiệt mạng và hơn 550 người khác bị thương.
Ngày 4 tháng 4, Tổng thống Vladimir Putin đã chỉ ra mục đích của những kẻ tấn công liều lĩnh này khi nhắm vào nước Nga.
Theo hãng tin Reuters, khi chia sẻ về suy nghĩ của mình trên truyền hình, ông Putin nhận định.
Vụ khủng bố không có mục đích nào khác ngoài làm suy yếu sự đoàn kết ở Nga.
Bởi Nga không thể là mục tiêu tấn công khủng bố của những người theo trào lưu chính thống Hồi giáo.
Được biết, chủ nghĩa toàn thống Hồi giáo là phong trào của những tín đồ Hồi giáo có niềm tin nghiêm ngặt.
Trung thành tuyệt đối với những nguyên tắc cơ bản, thuần túy nhất của đạo Hồi.
Ở Nga, đa số cư dân thuộc Cộng hòa Chechnya, dân số khoảng 1,5 triệu người, theo đạo Hồi.
Ngoài ra, ông Putin ca ngợi Nga là một ví dụ độc đáo về sự hòa hợp và thống nhất giữa các tôn giáo.
Ông khẳng định Nga tuyên bố về những giá trị đó không chỉ ở trong nước mà còn ở nước ngoài.
Cũng theo vị tổng thống này, Moscow có mọi lý do để tin rằng những kẻ chủ mưu tấn công khủng bố.
Đã tìm cách phá hoại sự đoàn kết của Nga.
Theo hãng tin Reuters, Văn phòng Tổng công tố Liên bang Nga đã chính thức gửi yêu cầu.
Đến Bộ Tư pháp các nước Mỹ, Đức, Pháp và Sip.
Trong đó, yêu cầu tiến hành điều tra về việc các cơ quan tình báo cùng các thực thể.
Cá nhân của họ tiến hành tổ chức và tài trợ cho các vụ tấn công khủng bố trên đất Nga.
Yêu cầu này được các thành viên Hạ viện Nga đệ trình bằng văn bản lên Văn phòng Tổng công tố Liên bang Nga.
Một tháng sau khi xảy ra vụ tấn công khủng bố ở Crocus, ngoại ô Moscow vào đêm 22 tháng 3.
Trong đó, các nghị sĩ Nga mô tả vụ khủng bố này là một hành động phi nhân tính.
Thù hận và tàn bạo của những kẻ thù bên ngoài nước Nga.
Văn bản này nêu rõ, chỉ có các chính trị gia phương Tây mới có lợi ích trong vụ tấn công khủng bố nói trên và nhấn mạnh.
Chủ nghĩa khủng bố theo kiểu tập thể của phương Tây phải bị ngăn chặn.
Đáng chú ý, các nghị sĩ Nga cũng lưu ý mức độ và hệ lụy của các vụ tấn công.
Đã cho thấy sự hiện diện của một số cơ quan tình báo nước ngoài trong quá trình những kẻ khủng bố thực hiện âm mưu.
Trong đó, Nga cho rằng hành vi tấn công đáng lên án nhất trong vài thập kỷ gần đây.
Chính là vụ phá hủy đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc 1 và 2 năm 2022, được xây dựng để dẫn khí tự nhiên từ Nga sang Đức.
Các nghị sĩ Nga đã liệt kê một loạt những tuyên bố của các quan chức hàng đầu của Mỹ ở thời điểm đó như.
Tổng thống Joe Biden, Ngoại trưởng Victoria Nuland.
Cùng nhiều bằng chứng liên quan đến vụ việc cho thấy Washington đóng vai trò trực tiếp trong việc tổ chức và tiến hành vụ phá hoại nói trên.
Đến nay, chưa rõ phản ứng của các nước đã nhận được đề nghị điều tra từ Nga.
Đồng thời, Nga cũng kêu gọi các bên được nêu tên cần phải cung cấp cho công chúng những thông tin liên quan đến các cuộc điều tra bao gồm số liệu.
Những cá nhân có liên quan và những quyết định đưa ra để buộc chúng phải chịu trách nhiệm cho hành vi của mình.
Trước đó, vào ngày 3 tháng 4, trong phần phát biểu tại cuộc họp quan chức an ninh hàng đầu Tổ chức Hợp tác Thượng Hải ở thủ đô Astana của Kazakhstan.
Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đã bày tỏ nghi ngờ tình báo Ukraine đứng sau vụ khủng bố nhà hát Crocus ở ngoại ô Moscow.
Vị thư ký Hội đồng An ninh này cho biết, phía Ukraine đang cố buộc Nga và các quốc gia lên án vụ tấn công phải hiểu rằng.
Những người ủng hộ tư tưởng Hồi giáo cực đoan, có thể là thành viên của nhánh nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Afghanistan, đứng sau vụ khủng bố nhà hát.
Chứ không phải do chính quyền ở Kiev thực hiện.
Do vậy, theo quan chức Nga, điều quan trọng hơn nhiều là phải kịp thời xác định kẻ chủ mưu và bên tài trợ cho tội ác khủng khiếp này.
Theo đó, những bằng chứng đều chỉ ra cơ quan tình báo Ukraine đứng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, ai cũng biết rõ Kiev không hành động độc lập mà hoàn toàn do Mỹ kiểm soát.
Đến nay, phía Nga vẫn chưa tung ra bằng chứng cho những cáo buộc của mình, nhưng lần lượt những vị lãnh đạo.
Quan chức cấp cao Nga đã lên tiếng thể hiện về nghi ngờ Ukraine, cụ thể là tình báo của Ukraine.
Trước đó, vào tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người có vũ trang đã xông vào hội trường nhà hát Crocus City ở ngoại ô Moscow.
Nhóm này đã xả súng điên cuồng vào những người có mặt ở nhà hát với sức chứa hơn 6.000 người.
Sau khi nhắm bắn đám đông, những kẻ tấn công dường như cũng kích nổ bên trong tòa nhà.
Khiến tổ hợp Crocus City Hall chìm trong biển lửa.
Một số lượng lớn cảnh sát, các nhân viên y tế và lính cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Đến nay, số người thiệt mạng trong vụ tấn công ít nhất là 440 người và hơn 550 người khác bị thương.
Nguyên nhân thiệt mạng chủ yếu là do trúng đạn, bỏng nặng hoặc ngạt khí.
Khoảng một tuần sau vụ tấn công khủng bố nhà hát Crocus ở ngoại ô Moscow xảy ra.
Ủy ban điều tra Nga tuyên bố có bằng chứng cho thấy những tay súng tiến hành vụ khủng bố.
Có liên hệ với những kẻ theo chủ nghĩa dân tộc ở Ukraine.
Ủy ban này khẳng định nắm được bằng chứng rõ ràng cho thấy những kẻ tấn công khủng bố.
Đã nhận được một khoản tiền lớn từ Ukraine dưới dạng tiền ảo và sử dụng để lên kế hoạch tấn công.
Nga đã bắt giữ một kẻ tình nghi liên quan đến việc cung cấp tài chính cho vụ khủng bố.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Zelensky đã lên tiếng bác bỏ mọi cáo buộc từ phía cơ quan điều tra Nga.
Và cho rằng Moscow đang kiếm cớ đổ lỗi vụ tấn công khủng bố ở Crocus lên đầu Kiev.
Đến nay, Nga tuyên bố vừa bắt giữ thêm được 3 nghi phạm trong vụ xả súng.
Cụ thể, ngày 4 tháng 4, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB thông báo đã bắt giữ thêm 3 đối tượng.
Bị tình nghi hỗ trợ thực hiện kế hoạch tấn công khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall.
Ở ngoại ô thủ đô Moscow.
Theo FSB, ba đối tượng bị bắt giữ tại Moscow, thành phố Yekaterinburg thuộc vùng Urals và thành phố Omsk.
Ở vùng Siberia vì cung cấp tài chính và tuyển mộ các tay súng thực hiện vụ tấn công.
Trong đó, hai nghi phạm là người nước ngoài, nghi phạm còn lại có quốc tịch Nga.
Thông báo của FSB nêu rõ, hai trong số này bị bắt giữ vì chuyển tiền để mua súng.
Và các phương tiện khác được sử dụng trong vụ tấn công khủng bố.
Người thứ ba trực tiếp tham gia tuyển mộ tay súng và cung cấp tài chính để thực hiện vụ tấn công khủng bố trên.
Trước đó, giới chức Nga đã bắt giữ 11 đối tượng tình nghi.
Trong đó có 4 đối tượng tình nghi trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
Sau vụ việc, mặc dù IS đã lên tiếng nhận trách nhiệm và công bố video tấn công nhà hát.
Tuy nhiên, Nga cho rằng việc IS đủ khả năng gây ra vụ khủng bố là điều khó xảy ra.
Nga ngay từ đầu đã tuyên bố theo đuổi mối liên hệ giữa Ukraine với vụ tấn công.
Trong khi đó, Kiev liên tục phủ nhận.
Đặc biệt sau Mỹ, trước lời cáo buộc của Nga dành cho Ukraine.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu đã.
Có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu bàn về các mối nghi ngờ của Nga.
Đây là cuộc điện đàm đầu tiên kể từ tháng 10 năm 2022.
AFP cho hay, theo tuyên bố của Bộ Quốc phòng Pháp.
Trong cuộc điện đàm, ông Lecornu đã tuyên bố Paris luôn sẵn sàng đối mặt với chủ nghĩa khủng bố.
Và sẵn sàng hợp tác trong cuộc chiến này.
Đồng thời, Pháp cũng kêu gọi Nga mở rộng trao đổi song phương.
Để tối đa hóa hiệu quả của việc chống lại mối đe dọa khủng bố.
Bên cạnh đó, Paris cũng khẳng định.
Không có thông tin để thiết lập mối liên hệ với Ukraine về vụ tấn công trên như Nga đã cáo buộc.
Đồng thời, kêu gọi Moscow dừng mọi hình thức công cụ hóa vụ việc.
Tuyên bố trên có đoạn, Pháp sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine lâu dài và mạnh mẽ khi cần thiết.
Trong cuộc đấu tranh vì tự do và chủ quyền nhằm mang lại hòa bình và an ninh cho lục địa châu Âu.
Trước đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã kêu gọi hợp tác nhiều hơn với Nga trong cuộc chiến chống khủng bố.
Trong những bình luận sau vụ tấn công vào Crocus City Hall.
Tuy nhiên, ngày 27 tháng 3.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharov đã cho biết Pháp chưa đưa ra đề xuất cụ thể nào.
Với bộ này về việc phối hợp nỗ lực chống khủng bố.
Còn theo tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga về cuộc điện đàm.
Bộ trưởng Shoigu đã cảnh báo người đồng cấp Pháp không triển khai quân tới Ukraine.
Và cho biết rằng nếu Paris tiếp tục thực hiện các tuyên bố của mình về khả năng cử một đội quân của Pháp tới Ukraine.
Điều đó sẽ tạo ra vấn đề cho chính nước Pháp.
Ông Shoigu cũng lưu ý, Moscow sẵn sàng đối thoại về Ukraine và nhấn mạnh rằng.
Vòng đàm phán hòa bình theo kế hoạch ở Thụy Sĩ sẽ vô nghĩa nếu không có sự tham gia của Nga.
Vị quan chức Nga nói thêm rằng các cuộc đàm phán trong tương lai có thể dựa trên một tài liệu dự thảo.
Đã được thảo luận trong cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine ở Istanbul vào tháng 3 năm 2022.
Đến nay, cuộc điều tra về vụ tấn công khủng bố vẫn tiếp tục.
Và các cơ quan tình báo liên tục báo cáo với Tổng thống Vladimir Putin về cuộc điều tra.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Liên bang Nga Maria Zakharov đã cho rằng.
Các quan chức phương Tây tuyên bố quá sớm về nguyên nhân và thủ phạm thực hiện tấn công khủng bố.